Đối với Ngô Quốc Trường, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái và Đoàn Việt Hưng, thanh tra viên, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác định, hai bị can trên thực hiện hành vi phạm tội từ năm 2017 đến năm 2021.
Trong đó, bị can Ngô Quốc Trường giữ chức vụ Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái, còn bị can Đoàn Việt Hưng là kế toán thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn, ngày 4 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã thi hành các quyết định, lệnh tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại công ty Việt Á bước sang ngày làm việc thứ ba.
Trong suốt 2 ngày xét xử vừa qua thì hầu hết các bị cáo thuộc các nhóm tội danh bị Viện Kiểm sát truy tố đều thừa nhận hành vi vi phạm như cáo trạng truy tố.
Bày tỏ sự hối hận, ăn năn và mong được xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Vào sáng ngày 4 tháng 1, trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Văn Trịnh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ khai đã sửa công văn của Bộ Y tế vì khi đó thủ trưởng của bị cáo đang phụ trách Bộ Y tế.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát tối cao xác định bị cáo Nguyễn Văn Trịnh có 5 sai phạm giúp công ty Việt Á đưa kit test của nhà nước thành của riêng rồi sản xuất bán thương mại trái phép.
Gây thiệt hại 1.235 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Trịnh thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố bị cáo là đúng.
Tương tự, bị cáo Nguyễn Văn Trịnh, hầu hết các bị cáo được xét hỏi đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, nhiều bị cáo không cho việc nhận tiền này là hành vi nhận hối lộ mà chỉ là nhận quà cảm ơn của công ty Việt Á khi công việc kinh doanh có hiệu quả.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng, bị cáo Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương khai.
Một lần nhận của Việt đưa 100.000 usd và nhận từ Phạm Duy Tiến ba lần với tổng số tiền 100 triệu đồng và 50.000 usd.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh là cựu bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đều thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí là đúng, có cơ sở pháp lý.
Thưa quý vị, một nam thanh niên cướp giật tài sản tại tiệm vàng Kim Thạnh 1, ngụ tại khóm 4 thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ sau 5 giờ gây án.
Vụ án tiếp tục là hồi chuông cảnh báo về công tác đảm bảo an ninh, an toàn tại các tiệm vàng, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp đến.
khoảng bảy giờ bốn mươi năm phút ngày mười hai tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tiếp nhận tin báo của bà Bùi Thị Thanh Thoại, chủ tiệm vàng Kim Thạnh 1 về việc xảy ra vụ cướp tiệm vàng.
Đặc điểm của đối tượng là nam thanh niên mang khẩu trang, mặc quần sóc, áo khoác đen và đội mũ bảo hiểm đen.
Thủ đoạn của đối tượng là vào tiệm vàng hỏi mua một chiếc lắc tay trọng lượng 5 chỉ vàng 24K và một chiếc nhẫn trơn trọng lượng 5 chỉ vàng 24K.
Khi chủ cửa hàng đưa sợi dây chuyền và chiếc nhẫn cho nghi phạm xem, lợi dụng sơ hở, người thanh niên này bất ngờ cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Thì bữa đó em cũng bán gì thôi, rồi em có nghe cái chị trong tiệm chỉ la cướp cướp, thì em mới quay lại là em thấy cái người cướp đó chạy ra, rồi em chạy lại thì đối tượng chạy lên xe đi rồi.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập thông tin, kết hợp trích xuất camera an ninh, nổi lên đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, điều khiển xe hiệu Way màu xanh, biển số 62E.
Đến khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác công an huyện Tháp 10 phối hợp cùng quần chúng nhân dân, công an thị trấn Mỹ An và công an xã Mỹ Đông nhanh chóng khoanh vùng được đối tượng khả nghi là Châu Trọng Hiếu.
Chú tỉnh Long An, đang lẩn trốn tại nhà vợ ở xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10. Công an huyện tiến hành mời đối tượng Hiếu đến trụ sở công an để làm việc.
Qua đấu tranh, trước những chứng cứ của cơ quan điều tra thu thập được, nghi phạm Hiếu đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp chiếc lắc vàng 24K trọng lượng 5 chỉ. Riêng chiếc nhẫn, đối tượng khai đã đánh rơi trên đường tẩu thoát.
Trong vòng ngày đó là như khoảng độ chắc khoảng 2 tiếng 3 tiếng hồ trở lại thôi thì cũng truy bắt được đối tượng. Thấy mấy chú cũng nhiệt tình, cũng phấn đấu bắt vậy, thấy mấy chú cũng nhanh vậy cũng mừng, cũng được lòng tin của dân, thấy cũng yên tâm.
Do đối tượng thì trước đây là cũng có đến tới lui là mua tiệm vàng này cũng nhiều lần, nên đối tượng là biết được cái quy luật của tiệm vàng, có bố trí cái nơi bán.
Khi mà người bán mà để đi ra được ngoài mà đuổi theo chỗ đối tượng bỏ chạy thì nó rất là lâu. Thì đối tượng đã lợi dụng sơ hở việc đó là đối tượng đã thực hiện hành vi giật tài sản là nhanh chóng ra xe và tẩu thoát.
Dự báo thời gian cận Tết.
Hoạt động của các loại tội phạm diễn ra ngày càng tinh vi, liều lĩnh hơn. Để phòng tránh mất tài sản, đề nghị mỗi người dân cần nêu cao ý thức giữ gìn tài sản và cần có biện pháp bảo quản tài sản cẩn thận hơn, như bố trí camera an ninh, thiết bị báo động nhằm bịt kín những sơ hở đối tượng có thể hoạt động phạm tội.
Nhận tin báo của nạn nhân về việc bị cướp tài sản với số tiền khoảng 8 tỷ đồng, Công an tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Vật chứng thu giữ gồm 4 khẩu súng dạng súng côn quay, bên trong mỗi khẩu súng đều lắp sẵn 6 viên đạn, 34 viên đạn và các vật chứng khác có liên quan.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Anh Sơn, Nguyễn Minh Chiến, Khúc Ngọc Đoàn, Dương Đăng Nam Trường.
Còn một đối tượng là Nguyễn Văn Điển đang lẩn trốn, lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận Sơn là chủ mưu tập hợp 5 đối tượng lên kế hoạch cướp tài sản.
Sơn lên mạng tìm người đề nghị đổi tiền. Sau khi liên hệ được với một nạn nhân trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, Sơn hẹn nạn nhân cần đổi số tiền là 8 tỷ đồng.
Đến 14 h ngày 26 tháng 12 năm 2023, Sơn và đồng bọn đã đi đến điểm hẹn là quán cà phê Đức Trung ở khu đô thị Eco Park.
Tại đây Sơn chuẩn bị súng và dao, còn các đối tượng khác ở ngoài cảnh giới, tất cả đều có hung khí.
Đến 15 h 50 phút, nạn nhân cầm theo túi tiền đến điểm hẹn thì nhóm này dùng súng bắn chỉ thiên và khống chế nạn nhân để cướp túi tiền rồi bỏ chạy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố Sơn và đồng bọn về các tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đồng thời ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Điển.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cũng đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Mạnh Dũng, trú tại phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 3 tháng 1 tại phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh đã ra tín hiệu dừng xe mô tô do Vũ Mạnh Dũng điều khiển, không đội mũ bảo hiểm, nhưng Dũng đã cố tình tăng ga, lạng lách bỏ chạy.
Và đâm vào đại úy Đỗ Thái Bảo, phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, khiến đại úy Bảo bị thương.
Kiểm tra nồng độ cồn đối với Vũ Mạnh Dũng cho kết quả 0,150 mg trên một lít khí thở, đồng thời phát hiện Dũng dương tính với ma túy đá.
Trong túi quần Dũng giấu hai dao kim loại màu bạc. Được biết đối tượng Dũng đã có hai tiền án về tội cướp tài sản, một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lữ Thị Quế.
Trú tại bản Trẩm Puông, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trẻ em. Qua đó giải cứu thành công một nạn nhân.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tương Dương phát hiện một đường dây nghi vấn về hoạt động mua bán trẻ em với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định vào khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Lữ Thị Quế tiếp cận một cháu gái sinh năm 2002, trú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Lợi dụng nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn, bằng các thủ đoạn, Lữ Thị Quế đã rụ rỗ, lôi kéo để cháu gái đồng ý sang biên giới.
Rồi bán cho một người đàn ông nước ngoài lấy làm vợ với số tiền gần 300 triệu đồng. Lữ Thị Quế hưởng lợi khoảng 30 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Tương Dương phá thành công chuyên án.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lữ Thị Quế về hành vi mua bán trẻ em.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với đồn biên phòng Cửa Sót phát hiện từ tháng 12 năm 2000.
Trên địa bàn đã xuất hiện một ổ nhóm hoạt động phạm tội buôn bán pháo nổ với khối lượng lớn, tính chất rất phức tạp, liên tỉnh.
Nên đã tập trung tiến hành các biện pháp đấu tranh triệt phá. Và qua nắm tình hình.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an, bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã phá thành công đường dây buôn bán pháo nổ trái phép với khối lượng lớn.
Vào ngày 29 tháng 12, Công an huyện Lộc Hà đã thi hành lệnh khám xét giữ người trong trường hợp khẩn cấp, triệu tập làm việc với Đào Văn Nam, Đào Đình Thiên.
Tô Xuân Hạnh, Võ Hồng Lục vì hành vi tàng trữ buôn bán hàng cấm.
Công an huyện Lộc Hà cũng phối hợp với công an xã các địa phương tiến hành triệu tập làm việc với 8 đối tượng khác có liên quan.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 34 kg pháo nổ các loại.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Hà phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Tĩnh thi hành lệnh khám xét và giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tô Xuân Tới và thu giữ 76 bánh pháo nổ các loại, khối lượng khoảng 110 kg cùng với nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Người có uy tín trên địa bàn xã đã được nghe phổ biến một số nội dung cơ bản của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cách nhận biết mức độ nguy hiểm, tác hại của vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và các quy định về xử lý vi phạm có liên quan đến vấn đề này.
Qua cái hội nghị tuyên truyền giáo dục pháp luật và không tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ này.
Với bản thân tôi thì tôi cũng đã nhận thức rõ là cái hậu quả mà khi sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Thì nó rất là nghiêm trọng.
Và qua cái hội nghị này thì tôi thấy rằng là mỗi một người dân và mỗi một bản thân chúng ta thì cũng phải tự giác, cũng chấp hành tốt pháp luật.
Để chủ động phòng ngừa, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh.
Đã tăng cường triển khai đồng bộ các giải pháp, nâng cao vai trò trách nhiệm, hiệu lực công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đặc biệt là kiểm tra, phát hiện và ngăn chặn kịp thời các hành vi sản xuất, mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và các loại pháo.
Phối hợp với các địa bàn đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, tổ chức triển khai cuộc vận động toàn dân tham gia nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời, quản lý chặt chẽ, sử dụng có hiệu quả các loại vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ được trang bị.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Năm 2023, đơn vị đã chủ trì phối hợp, vận động thu hồi được 867 khẩu súng các loại, tổ chức 232 buổi tuyên truyền với trên 23.000 lượt người tham gia.
Góp phần giúp người dân hiểu được các hành vi bị nghiêm cấm và các quy định xử lý đối với những người sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Nhằm nâng cao nhận thức, ý thức của nhân dân, từ đó nhân dân có thể tố giác và tự giao nộp.
Về phần phía công an xã thì cũng đã chủ động.
Với lực lượng là nòng cốt, công an xã đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể trong các bản.
Trực tiếp vào một số nhà hộ dân là có phiếu phát giác tố giác là còn sử dụng súng săn.
Như súng kíp, súng cồn để săn bắn ở như là trong địa bàn.
Thì đã đến tận nhà để vận động và cũng đã thu hồi được một số súng tự chế.
Trong thời gian qua thì phòng cảnh sát quản lý hành chính đã tham mưu với Đảng ủy.
Ban Giám đốc Công an tỉnh và tích cực phối hợp với các đơn vị để triển khai.
Thực hiện có hiệu quả cái nội dung này qua các cái biện pháp như là đối với những người dân.
Mà giao nộp, tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ thì đơn vị cũng đã phối hợp với các đơn vị.
Để tiến hành có nội dung là tặng quà rồi động viên.
Chúng tôi thấy là hiệu quả đạt được của cái công tác này là rất là cao.
Với cách làm bài bản, sáng tạo.
Ngay tại hội nghị, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh và Công an huyện Vân Hồ.
Đã vận động thu hồi được 14 khẩu súng tự chế.
Tất cả các loại vũ khí nhân dân giao nộp sẽ được phân loại và bảo quản theo đúng quy định.
Kết quả đó đã góp phần giữ cho các bản làng vùng cao của tỉnh Sơn La bình yên, không tiếng súng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 1, Bộ Công an đã công bố kết quả 15 ngày đầu.
Gia quân thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Chỉ trong vòng 15 ngày, từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 12.
Toàn lực lượng cảnh sát giao thông đã tiếp tục đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm.
Trong đó có hơn 36.000 tài xế vi phạm bị xử lý.
Với phương châm xử lý quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Năm 2023 đã giảm hơn 1.900 người chết vì tai nạn giao thông.
Trong đó tai nạn có nguyên nhân do người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia.
Đã giảm rõ rệt ở cả ba tiêu chí.
Đây là mức giảm rất ấn tượng, đồng thời là cơ sở cho quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe.
Trên lĩnh vực đấu tranh với tội phạm hình sự.
Công an cả nước đã điều tra khám phá 1.587 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt giữ xử lý hơn 3.500 đối tượng.
Trong đó khẩn trương điều tra khám phá nhanh.
Bắt giữ các đối tượng gây ra các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Đấu tranh với tín dụng đen, lực lượng chức năng khởi tố bắt 103 vụ.
Đối tượng, cao hơn 543% về số vụ so với 15 ngày trước cao điểm.
Triệt phá 38 cơ sở hoạt động tín dụng đen.
Cũng trong 15 ngày đầu cao điểm, công an trên cả nước đã phát hiện xử lý 189 vụ.
Tám đối tượng mua bán vận chuyển tàng trữ, sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Thu giữ 167 khẩu súng, hơn 20 viên đạn và hàng nghìn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ các loại.
Lực lượng chức năng còn phát hiện gần 600 vụ, 875 đối tượng sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo trái phép.
Thu giữ hơn 11 tấn pháo nổ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Bình đã mở đợt cao điểm tấn công.
chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm hai nghìn hai mươi bốn.
Và ngay sau lễ ra quân, công an các địa phương đã nhanh chóng triển khai các biện pháp công tác.
Thi đua lập công ngay những giờ đầu.
Ngày đầu, tập trung nắm chắc tình hình, tham mưu, giải quyết các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trật tự.
Và tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tiếp tục được giữ vững ổn định, không xảy ra đột xuất bất ngờ.
Một chuyên án đấu tranh với các đối tượng trộm cắp tài sản đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đấu tranh triệt xóa thành công.
Hai đối tượng Trần Văn Điệp chú tỉnh Bình Thuận và Đặng Văn Ngọc chú tỉnh Nam Định bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ năm 2005 đến ngày bị bắt đã gây ra hơn 100 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các tỉnh thành trên toàn quốc, chủ yếu tập trung ở các tỉnh từ miền Trung trở vào.
Đối tượng với thủ đoạn là thường đến các địa bàn mới lạ và xa với trung tâm thành phố để tổ chức khảo sát, và khi phát hiện sơ hở và các cái cơ quan xí nghiệp có các cái nguồn tiền trong hoạt động kinh doanh thì đã lợi dụng sơ hở để mà đột nhập lấy tài sản. Từ giữa tháng 12 năm 2023 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh Quảng Bình đã điều tra khám phá 13 trên 15 vụ.
Với 22 đối tượng xâm phạm trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 86.
Phát hiện xử lý hành chính 14 vụ với 43 đối tượng.
Phát hiện bắt giữ 19 vụ với 39 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 17 gram ma túy đá, hơn 29.500 viên ma túy tổng hợp, 98 gói ma túy tổng hợp dạng nước vui. Lực lượng cảnh sát hình sự.

Thực hiện các hành vi phạm tội trong dịp Tết Nguyên đán để mà quản lý, rồi răn đe và áp dụng đồng bộ các biện pháp phòng ngừa xã hội cùng với phòng ngừa.
Phát hiện, ngăn chặn từ sớm, không để tội phạm xảy ra trong cái dịp nhân dân chuẩn bị vui Tết đón xuân.
Dự báo những ngày cuối năm, tội phạm thường có nhiều diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã và đang tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm bình yên cho nhân dân.
Có một cái Tết cổ truyền đầm ấm.